Những năm gần đây, số lượng chị em sử dụng công nghệ phun thêu thẩm mỹ để cải thiện nhan sắc ngày một tăng lên.
Kéo theo đó là sự gia tăng về số lượng của các trung tâm thẩm mỹ, nhưng chất lượng dịch vụ đang là vấn đề cần được quan tâm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Thực tế cho thấy ở Việt Nam những năm gần đây, số lượng chị em phụ nữ sử dụng công nghệ phun thêu thẩm mỹ để cải thiện nhan sắc đã tăng lên đáng kể.
Kéo theo đó là sự gia tăng về số lượng của các trung tâm thẩm mỹ.
Cũng do điều kiện kinh tế phát triển, chị em phụ nữ quan tâm hơn đến việc chăm sóc sắc đẹp.
Tuy nhiên, chất lượng của các cơ sở và dịch vụ này thì nhiều chị em lại chưa thực sự quan tâm hoặc không hề hay biết.
thực tế cho thấy ở việt nam những năm gần đây số lượng chị em phụ nữ sử dụng công nghệ phun theo thẩm mỹ để cải thiện nhan sắc đã tăng lên đáng kể
cũng do điều kiện kinh tế phát triển chị em phụ nữ quan tâm hơn đến việc chăm sóc sắc đẹp
cũng do điều kiện kinh tế phát triển chị em phụ nữ quan tâm hơn đến việc chăm sóc sắc đẹp